Ngày 21 tháng 2, tức mùng 6 tháng Giêng, tại nhiều địa phương trên cả nước đã diễn ra lễ hội Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ Xuân Mậu Tuất 2000.
Ngày 21 tháng 2, tức mùng 6 Tết Mậu Tuất 2018, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Thừa Thiên Huế và Ban Chỉ huy Quân sự 9 huyện, thị xã, thành phố và các đơn vị trực thuộc đã tổ chức phát động và hưởng ứng phong trào Tết trồng cây đầu năm mới Mậu Tuất 2018.
Với chỉ tiêu mỗi cán bộ chiến sĩ trồng từ 15 đến 20 cây lấy gỗ, từ 5 đến 10 cây ăn quả, trồng cây nào sống cây đó.
Sau một buổi ra quân trồng cây, các cơ quan đơn vị đã trồng trong khuôn viên doanh trại được trên 2.000 cây lấy gỗ và 1.000 cây ăn trái.
Sáng ngày 21 tháng 2, tại khu di tích đền thờ danh nhân văn hóa Trạng Trình Nguyễn Bỉnh Khiêm, xã Lý Học, huyện Vĩnh Bảo.
Thành phố Hải Phòng đã phát động Tết trồng cây Xuân Mậu Tuất năm 2018.
Trong dịp này, toàn thành phố dự kiến trồng 2.270 cây xanh bóng mát các loại.
Thành phố dành 1,3 tỷ đồng hỗ trợ các địa phương mua cây giống và tự lựa chọn mua cây giống phù hợp với số lượng, chất lượng, chủng loại theo quy định để trồng tại địa phương.
Tại khu di tích lịch sử Thành Nhà Mạc, phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Ủy ban nhân dân thành phố Lạng Sơn đã tổ chức lễ phát động Tết trồng cây, đời đời nhớ ơn Bác Hồ.
Cây được trồng tại các điểm di tích lịch sử, danh lam thắng cảnh, ở các điểm trường học và hỗ trợ gia đình chính sách trồng cây ăn quả.
Mục tiêu trong năm 2018, tỉnh phấn đấu trồng mới hơn 9 hectare, góp phần đưa tỷ lệ che phủ rừng đạt 62%.
Cùng với nhiều địa phương trên cả nước, tỉnh Phú Thọ đã tổ chức lễ phát động trồng cây đầu xuân Mậu Tuất 2018.
Năm 2018, toàn tỉnh Phú Thọ phấn đấu trồng trên 672 ha rừng tập trung, 472.000 cây phân tán.
Riêng thành phố Việt Trì đồng loạt gia quân trồng 3.000 cây xanh, phấn đấu trồng đủ 20.000 cây phân tán và 3 hectare tập trung.
Tại Nghệ An, Ủy ban nhân dân tỉnh đã tổ chức lễ phát động Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ Xuân Mậu Tuất 2018.
Theo kế hoạch của tỉnh Nghệ An, năm hai nghìn.
Sẽ phấn đấu trồng mới 17 ha rừng, đồng thời tổ chức bảo vệ tốt 944 ha rừng hiện có.
Khoanh nuôi 73 ha rừng, chăm sóc 46 740 ha rừng trồng.
Trong đó chú trọng trồng rừng, thâm canh gỗ lớn, nâng cao năng suất, hiệu quả trồng rừng.
Bảo đảm thực hiện mục tiêu phát triển lâm nghiệp bền vững gắn với bảo vệ môi trường và phát triển du lịch sinh thái.
Phát huy vai trò phòng hộ, giảm thiểu tác hại do thiên tai gây ra.
Còn tại Quảng Trị, lễ phát động Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ.
Trong toàn thể cán bộ, công nhân viên chức, lực lượng vũ trang và nhân dân đã được diễn ra trọng thể.
Tỉnh Quảng Trị phấn đấu trong năm 2018 sẽ trồng thêm từ 5 đến 6 hectare diện tích rừng tập trung.
Khoảng 2,5 triệu cây phân tán, góp phần giữ vững và duy trì ổn định độ che phủ rừng đạt hơn 50%.
Tại Quảng Ninh, công ty cổ phần than Hà Lầm tổ chức phát động.
Trồng cây và ra quân sản xuất xuân Mậu Tuất năm 2018.
Năm 2018, công ty cổ phần than Hà Lầm phấn đấu sản xuất than nguyên khai đạt 2.700.000 tấn.
Đào 9.150 mét lò, bốc xúc 1,8 triệu mét khối đất đá, tiêu thụ trên 2.613 triệu tấn.
Ngay sau lễ phát động, công ty đã tổ chức trồng 2.500 cây keo và sắn dây.
Trong ngày sản xuất đầu tiên, công ty phân đấu tiêu thụ 9.000 tấn, doanh thu đạt 10 tỷ đồng.